Sống trong mồ của Đại tá Nguyễn Minh Vân, người chiến sĩ tình báo kiên trung còn sống sót sau khi bị giam tại nhà giam Chín Hầm của chế độ Ngô Đình Diệm. Chín Hầm được coi là chốn địa ngục trần gian, dùng để đọa đầy những người mà Diệm, Nhu và bè lũ tay sai gọi là Việt Cộng.